Đến tiệm vàng, giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Đối tượng Đặng Ngọc Sơn, chú huyện Nông Cống đã bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 4, Công an huyện Như Thanh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân là.
Tại cửa hàng vàng Huy Hường ở huyện Như Thanh, có một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng.
Sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tổ công tác đã bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật là Đặng Ngọc Sơn.
Thu giữ toàn bộ tăng vật là 20 chỉ vàng.
Tại cơ quan công an, Đặng Ngọc Sơn khai nhận do nợ nần nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật.